Công an thành phố Cao Lãnh vừa mời làm việc hai đối tượng Nguyễn Lê Học Thi, sinh năm 2000.
Ngụ tại xã Tân Kiều, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp và Nguyễn Triệu Nghĩa, sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại khóm 6 phường 6 thành phố Cao Lãnh để làm rõ về hành vi giả danh cảnh sát hình sự.
Vào tối ngày 3 tháng 8, Công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn giả danh cảnh sát hình sự. Kiểm tra hành chính các phương tiện giao thông.
Tại khu vực công viên thuộc địa bàn phường 1.
Tăng vật thu giữ gồm hai giấy màu có in chữ, giấy chứng minh công an nhân dân, hình của đối tượng Thi.
Mặc trang phục công an nhân dân cấp hàm đại úy, nhiều vật dụng có liên quan đến công an cùng các tăng vật khác.
Qua làm việc, cả hai đối tượng Thi và Nghĩa đã thừa nhận hành vi giả danh cảnh sát hình sự.
Đối tượng Thi khai nhận các giấy chứng minh công an nhân dân được tải trên mạng rồi in màu ra để sử dụng.
Mục đích để ra oai.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an thành phố Cao Lãnh phối hợp công an xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Còn thu giữ bộ quân phục công an nhân dân cấp hàm đại úy tại nhà thi.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm đối với hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.